Liên quan đến việc xem xét phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA.
Ngày hôm 1 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có văn bản đề nghị Thủ tướng Chính phủ giao các bộ ngành liên quan.
Phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Chủ tịch nước, các cơ quan của Quốc hội để hoàn thiện bộ hồ sơ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại phiên họp lần thứ 44 dự kiến diễn ra vào giữa tháng 4 năm 2020.
Theo dự kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, việc phê chuẩn hiệp định EVFTA sẽ được trình Quốc hội thảo luận.
Biểu quyết thông qua vào những ngày đầu của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội Việt Nam luôn khẳng định quyết tâm phê chuẩn hiệp định EVFTA trong thời gian sớm nhất.
Theo nhận định, sau khi được Quốc hội phê chuẩn và đưa vào thực thi, EVFTA sẽ là cú hích lớn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Giúp đa dạng hóa thị trường và mặt hàng xuất khẩu, đặc biệt là các mặt hàng nông thủy sản.
Cũng như những mặt hàng Việt Nam vốn có nhiều lợi thế cạnh tranh.